Các tỉnh miền Bắc trời có nắng nhưng cường độ không mạnh, nền nhiệt sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay giảm xuống còn 32 cho đến 33 độ.
Trong đó ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của đới gió đông ít hơn.
Nên thời tiết chủ yếu là sương mù vào ban sáng, trưa chiều trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vẫn duy trì trong ngưỡng là từ 33 cho đến 34 độ.
Trời nắng nhưng không nóng.
Ngày hôm nay suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận tiết trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất ngày sẽ duy trì trong khoảng là từ 33 cho đến 35 độ.
Cục bộ một vài nơi ở khu vực vùng núi phía Tây của Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Có khả năng xuất hiện nắng nóng nhẹ với mức nhiệt cao là 36 độ.
Ở phía Nam, mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì diện nhiều nơi.
Thời gian mưa xảy ra vào chiều và tối, khu vực có mưa vừa mưa to vẫn tập trung.
Ở phần phía nam của Tây Nguyên.
Trong khi đó, Nam Bộ thì hầu khắp cả miền Đông lẫn các tỉnh miền Tây.
Đều có khả năng xảy ra mưa vừa cũng như mưa to.
Trong khi ở phía bắc Tây Nguyên, nhiệt độ cao là từ 29 cho đến 31 độ.
Thì ở phía nam Tây Nguyên nhiệt độ thấp hơn ở mức là 27 cho đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, mức nhiệt phổ biến trong khoảng là từ 31 cho đến 32 độ.
Còn về tình hình lũ vùng đồng bằng sông Kiều Long trong 1 cho đến 2 ngày tới.
Mực nước đầu nguồn sông Kiểu Long tiếp tục lên, sau đó xuống chậm.
Đến ngày 19 tháng 9, mực nước cao nhất ngày tại Tân Châu ở mức là 3,42 m.
Còn tại Châu Đốc là ở mức 2,72 m.
Trên biển, hiện nay do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây đến Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Trên các vùng biển.
Từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.